Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều vào khoảng chiều tối, đêm cũng như là buổi sáng sớm.
Riêng Bắc Cạn, Thái Nguyên, Cao Bằng có thể xuất hiện lượng mưa vừa và rông.
Trong cơn dông thì cần đề phòng có gió giật mạnh.
Ban ngày thì mưa giảm hơn với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Sau đó sang đến ngày 17, mưa sẽ giảm dần và nhiệt độ sẽ tăng khoảng 1 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông rải rác trong 2 ngày tới.
Tập trung nhiều vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Sang ngày 17 thì mưa sẽ dứt, trời chỉ còn nhiều mây.
Với nhiệt độ trong thời gian tới sẽ không có nhiều biến động.
Cao nhất hầu như không vượt quá mức là 31 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tại phần phía nam khu vực thì sẽ có mưa rải rác, tập trung vào đêm và sáng.
Với lượng mưa được nhận định là sẽ giảm hơn.
So với những ngày trước đó.
Và sang ngày 17 thì mưa sẽ dứt, trời duy trì nhiều mây.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 27 đến 30 độ.
Và tăng thêm từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày sau đó.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa rải rác về đêm và sáng trong 3 ngày tới.
Trong đó thì lượng mưa sẽ giảm trong ngày 17.
Với nhiệt độ cao nhất ổn định là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh ở Tây Nguyên.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.

Chỉ xảy ra cục bộ tại phía Nam.
Lượng mưa được dự báo là không nhiều.
Và thời gian mưa thì xảy ra ngắn.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
Phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến là ngày trời nắng.
Chiều tối thì sẽ có mưa rải rác.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc xét.
Cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban trưa sẽ ổn định.
Trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.